Nghệ An là địa phương có thế mạnh về khai thác thủy hải sản với gần 4.000 tàu thuyền hoạt động trên biển.
Tuy nhiên, các cảng cá, khu neo đậu lại mới chỉ đáp ứng được 60 70% nhu cầu.
Thực trạng này đang ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất và phát triển nghề cá của địa phương.
Sau đây là ghi nhận tại Nghệ An.
Diễn Châu là một trong những địa phương có số lượng tàu thuyền lớn nhất toàn tỉnh Nghệ An với gần 1.447 chiếc.
Do thiếu nơi neo đậu nên mỗi khi mưa bão và đánh bắt thủy hải sản trên biển về.
Rất đông các tàu thuyền của các ngư dân trên địa bàn huyện Diễn Châu lại neo đậu trái phép tại cầu Diễn Kim bắc qua sông Vích. Bao nhiêu lần họ cũng cấm rồi nhưng mà cũng không có cách nào hơn.
Tại thị xã Cửa Lò, từ nhiều năm nay, các tàu thuyền công suất lớn của phường Nghi Thủy, Nghi Tân.
Phải neo đậu trái phép tại cầu cảng các bến số 4, 5.
Và neo đậu tại luồng tàu ra vào của cảng biển quốc tế Cửa Lò.
Để giải quyết tình trạng trên, năm 2017, Ủy ban nhân dân thị xã Cửa Lò đã triển khai dự án xây dựng khu neo đậu tàu thuyền giai đoạn 2.
Tại phường Nghi Tân với tổng mức đầu tư 76 tỷ đồng.
Tuy nhiên hiện cầu tàu vẫn chưa được triển khai.
Nếu giả sử như được thủy triều cỡ 5 m đến 6 m thì các cái tàu công suất thì nó vào, thì nhưng nó vào đây không đổ đấy được được. Bởi vì khu vực này là cạn mà khu vực này vào đây không có cho nhà em đổ nữa. Cái dự án này thì cũng đang có khó khăn về cái nguồn vốn, đang thiếu gần 20 tỷ. Thì hiện nay thì thị xã Cửa Lò đang.
tại phường nghị tân với tổng mức đầu tư bảy mươi sáu tỷ đồng